Tổ công tác về kiểm tra công vụ của Chính phủ do Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tính đến ngày 1 tháng 4 năm 2018, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có 613 công chức.
Số người làm việc được giao tại các đơn vị sự nghiệp thuộc bộ là 3.187 chỉ tiêu.
Hợp đồng theo Nghị định 68 là 223 người.
Về cơ bản trong những năm qua, biên chế công chức của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội không tăng.
Đồng thời đã giảm 4 phòng so với trước đây.
Ban cán sự bộ này đang định hướng sẽ bỏ thêm cấp phòng trong 4 vụ, khoảng 13 phòng.
Cơ bản bỏ cấp phòng thuộc Tổng cục, giảm hoặc chuyển đổi mô hình của một số tổ chức.
Thuộc Tổng cục theo định hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Chúng tôi vẫn thừa nhận là vẫn còn cồng kềnh, vẫn cồng kềnh, hiệu lực hiệu quả hoạt động chưa tốt, nhất là khối sự nghiệp. Hôm nay tôi đã báo cáo với anh thế này, khối sự nghiệp ấy, mấy cái chỗ này có thể chuyển được này.
Các trung tâm kiểm định có thể chuyển sang cổ phần rất nhanh, các doanh nghiệp có thể chuyển rất nhanh.
Anh ạ. Thế tôi nói ví dụ thế. Nhưng mà trừ những cái trung tâm này này.
Các trung tâm mà nuôi dưỡng chăm sóc thương binh thì cái đấy là trung tâm đương nhiên là anh phải.
Nhà nước phải bảo trợ rồi.
Nhưng còn những đơn vị có thể chuyển được thì chuyển sang tự chủ.
Theo hướng đó, Bộ quyết định là trong tháng 6 để thi tuyển công chức viên chức.
Xấp xỉ 400 người đăng ký.
Sẽ lấy khoảng 50, tinh thần như thế.
Với một tinh thần là thi công khai minh bạch, không có gì chuyện khuất tất trong này.
Tuy nhiên trong công tác này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vẫn còn hai đơn vị có số cấp phó vượt quy định.
Chậm phê duyệt các đề án vị trí việc làm cho các đơn vị sự nghiệp công lập.
Theo thẩm quyền đã được giao để tính toán số biên chế đúng quy định.
Sớm xây dựng khung năng lực, mô tả vị trí việc làm.
Các đơn vị cơ quan của bộ để chúng ta xác định về cái biên chế.
Để khắc phục cái tình trạng là sử dụng biên chế dư thừa.
Bây giờ nếu mà trên đây chúng ta nói là hiện nay các đồng chí là còn hơn 100 biên chế mà chúng ta chưa sử dụng đi.
Thì bây giờ nếu nói thừa thì cũng chưa chắc.
Bây giờ phải xây dựng lại cái khung năng lực và mô tả vị trí mới xác định biên chế mình là bao nhiêu.
Để các đồng chí có thu nữa hay không?
Để tránh cái tình trạng mà chúng ta không sử dụng thu hết.
Để làm cái quỹ dự phòng cho việc tinh giảm biên chế đến 2021.
Thì xin thưa các đồng chí, cái này là tôi đề nghị là hiện nay.
Các bộ ngành địa phương này đang áp dụng cái bài toán này.
Tức là không thu nhưng mà không giảm nữa.
Thì xin thưa các đồng chí, chúng ta đây là.
Theo nghị quyết 39 của Chính trị là chúng ta giảm biên chế là chúng ta tiếp tục lựa chọn ra những người làm việc.
Năng suất hiệu quả thấp, không đủ tiêu chuẩn điều kiện.
Để mà chúng ta cơ cấu để thu những người làm việc tốt hơn.
Chứ không phải chúng ta dùng cái biên chế chưa thu đủ này để trừ vào cái tinh giản biên chế.
Tổ công tác của Chính phủ đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cần sớm có biện pháp xử lý tình trạng thừa cấp phó ở hai cục.
Hoàn thiện báo cáo để tổ công tác báo cáo Thủ tướng Chính phủ.